Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình phát triển thương mại.
Miền núi, vùng sâu, vùng xa và hải đảo, chương trình số 964 giai đoạn năm hai nghìn.
5 năm qua, chương trình đã đạt được thành quả nhất định trong việc thu hẹp khoảng cách chênh lệch.
Giữa các vùng miền, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao thu nhập cho người dân.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, đặc biệt là thể hiện sự quan tâm của nhà nước đối với địa bàn khó khăn này.
Các đại biểu cũng đã đóng góp nhiều ý kiến đề xuất để thực hiện chương trình trong giai đoạn tiếp theo.
Năm 2021-2025, hướng tới mục tiêu xây dựng và phát triển thương mại miền núi, vùng sâu, vùng xa và hải đảo.